Đồng loạt 4 ngân hàng thương mại cổ phần có vốn nhà nước vừa đưa ra thông báo về việc hạ lãi suất cho vay đối với một số lĩnh vực ưu tiên về 5,5% một năm, thời gian ưu đãi từ ngày 1 tháng 8 đến ngày 31 tháng 12 năm 2019.
Theo đó, Ngân hàng Ngoại thương Việt Nam Vietcombank giảm 1% lãi suất với khoản vay ngắn hạn bằng tiền đồng cho 5 lĩnh vực ưu tiên, lĩnh vực nông nghiệp công nghệ cao và cho vay khởi nghiệp.
Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV cũng giảm 0,5% lãi suất cho vay với khách hàng có phương án kinh doanh hàng xuất khẩu, ngành công nghiệp hỗ trợ và phục vụ kinh doanh của doanh nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Ngoài ra, BIDV cũng có hai gói tín dụng quy mô 70.000 tỷ đồng với lãi suất thấp hơn 0,5% so với hiện nay.
Ngân hàng Công thương Vietinbank hạ lãi suất cho vay ngắn hạn bằng tiền đồng với lĩnh vực nông nghiệp sản xuất hàng hóa quy mô lớn theo chuỗi liên kết, phát triển ngành công nghiệp hỗ trợ và phục vụ sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Agribank cũng giảm 0,5% lãi suất cho vay ngắn hạn đối với 5 lĩnh vực ưu tiên.
Ngoài khối quốc doanh, một số ngân hàng nhóm cổ phần cũng có điều chỉnh lãi suất.
Động thái trên được các ngân hàng thực hiện đồng loạt trong bối cảnh cơ quan điều hành vừa cắt giảm 0,25% lãi suất tín phiếu từ mức 3% về 2,3.